Tòa án nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa phúc thẩm xét xử Phạm Tuấn Lên và Dư Thanh Tuấn Em.
Cùng chú tại thành phố Mỹ Tho và các đồng phạm trong vụ án cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật.
Hội đồng xét xử phúc thẩm đã bác kháng cáo và tuyên y án sơ thẩm với nhận định hành vi phạm tội của các bị cáo rất nguy hiểm.
Chỉ vì người quen thiếu nợ không có tiền trả, các bị cáo kêu chủ nợ đến, dùng hung khí bắt giữ, hành hung, đánh đập, tra tấn rồi cướp tài sản.
Phạm Tuấn Lên là người sử dụng và trực tiếp thực hiện tội phạm để yêu cầu các đồng phạm bắt năm người khác.
Đồng thời đánh đập tra tấn tàn bạo để cướp hơn 54 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, tuyên phạt Phạm Tuấn Lên 8 năm 6 tháng tù về tội cướp tài sản.
7 năm tù về tội bắt giữ người trái pháp luật, tổng hợp hình phạt là 15 năm 6 tháng tù.
Dư Thanh Tuấn Em 8 năm tù về tội cướp tài sản, 6 năm 6 tháng tù về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Tổng hợp hình phạt là 14 năm 6 tháng tù. Còn 11 bị cáo khác trong vụ án từ 6 tháng đến 12 năm tù.